Nằm cách thủ đô Moscow gần 2 tiếng rưỡi giờ bay, tại thành phố Vladikavkaz, thủ phủ của Cộng hòa Bắc Ossetia thuộc Liên bang Nga.
Có một cộng đồng người Việt với trên dưới 150 người. Họ xa nhà lâu ngày, họ đã quen đón những cái Tết không có hoa đào, hoa mai, không có họ hàng làng xóm.
Những người Việt đầu tiên đặt chân đến thành phố Vila Cáp Cát này từ những năm 1988-1990 là các chị em đến từ Hà Nội và khu vực Bình Trị Thiên.
Họ làm nghề may, nghề dệt trong các nhà máy ở Nga, theo hợp đồng giữa hai chính phủ Liên Xô và Việt Nam.
Sau khi hợp đồng hết hạn, đúng thời điểm nước Nga trải qua nhiều biến cố lớn, một số chị em đã ở lại nơi này, chọn nghề đi chợ, buôn bán quần áo làm sinh kế.
thầm thoát họ đã trở lại nơi này
Đã trở thành nhà của họ suốt hơn 30 năm qua.
Tuy chưa thành lập Hội người Việt như nhiều địa phương khác ở Nga, song người Việt ở Vladikavkaz lại rất gắn bó đùm bọc nhau.
Cũng như mọi năm, những ngày giáp Tết, bà con lại quây quần gói bánh chưng.
Để cùng nhau đón một mùa xuân mới lại về.